Như thế nào? Chị với bé ơi, cho phép em được phỏng vấn hai mẹ con một tí nhá.
Chị cho em hỏi là cái kiến thức của mình về phân loại rác là như thế nào nhỉ chị?
Rác thì có thể phân loại thành rác hữu cơ.
Rác hữu cơ thì là những cái thực phẩm mà đã.
Ví dụ như là bã mía rồi là đồ thức ăn thừa.
Thì là những cái đó mình có thể làm compost, làm phân ủ ấy.
Rác vô cơ thì là có những cái loại rác nhựa.
Rác đồ hộp các tông, hộp sữa chua, vỏ sữa chua.
Rác thải phân hủy được và không phân hủy được. Vâng.
Phân hủy được thì là những cái rác thải hữu cơ.
Còn rác thải mà không phân hủy được như là nhựa hay là.
Một số loại cao su, vân vân.
Tự mình hiểu là có loại rác là hữu cơ và loại rác vô cơ.
Những rác hữu cơ thì là có thể tự phân hủy được.
Thì là không ảnh hưởng nhiều đến môi trường.
Thế tuy nhiên là.
Vô cơ thì rất là nguy hiểm. Separating the trash, if people can separate.
tuy nhiên là rác vô cơ nó seit
That clean the street so they can make a little bit of money. That's great. Like glass, a lot of plastic bottles they can.
Sell those. We took all those plastic bags. We had 13,000 plastic bags that we collected from.
hay là công ty đó sử dụng được là
một số loại rác thải hữu cơ
And have it recycled or to reuse it somehow. That's

lúc nào cũng không phải là làm rác vô cơ
It is, the more value it is to the recyclers and to.
lúc nào cũng không phải là làm rác vô cơ
Your organic waste.
chúng ta sẽ phân hủy rác vô cơ

Into your garden.
Thật bất ngờ, thứ mà Trường và các bạn trẻ ngỡ là một cái rổ nhỏ, cuối cùng lại là một chiếc ghế to đùng.
Suốt từ vừa nãy rồi, mình cũng đã tham gia đào được cái này chắc phải được một tiếng rồi đấy.
Cái công đoạn đào nó lên là rất là khá là lâu, rất là mệt mỏi.
Không biết chiếc ghế này đã làm thế nào lưu lạc đến đây và nằm dưới một lớp đất dày như vậy.
Ok, lên nào.
Đây chính là khoảnh khắc mình đã nhấc được cái ghế đây.
Cái ghế này nó được chôn ở đây chắc cũng phải được một thời gian khá là lâu rồi đấy.
Bởi vì dưới một cái lớp cát này, thủy triều này thì nó phải mất khá nhiều.
Thời gian là mới được này.
Cái này phải cho vào bảo tàng trưng bày thật đấy.
Đầu tiên nó có mỗi cái này nhô lên thôi. Thì cháu.
Bọn cháu tưởng là cái rổ, nhấc mãi không được.
Càng đào lại càng thấy nó càng thấy sâu.
Xin giới thiệu các bạn là đây.
Là cái chiến lợi phẩm mình vừa tìm thấy.
Sau bao nhiêu lâu mình vừa đào lên, nhờ sự trợ giúp của các bạn thì mình mới đào được cái ghế này lên.
Thì các bạn đã biết rồi, một cái ghế này nó đã vất vả như thế rồi thì các bạn phải tưởng tượng là xem là.
Khoảng tầm 10, 100 cái ghế nó như thế này nữa thì mất khoảng bao nhiêu lâu để làm đào được cái ghế lên?
Anh cho em hỏi là anh có cái hiểu biết gì về những cái rác vi nhựa không?
Cái đấy thì mình chỉ hiểu nó là cái.
Gốc nhựa đấy thì là nó khó phân hủy đấy, thì nó ảnh hưởng xấu đến môi trường, còn chi tiết thì mình không hiểu.
Chị có biết là bây giờ theo như nghiên cứu về rác thải của các cái nhà khoa học ấy.
Thì là họ xác định là bây giờ tất cả các loài động vật trên thế giới lẫn cả con người trong cơ thể đều có chứa những cái hạt vi nhựa không?
Có, mình có nghe điều đấy, rất là kinh khủng luôn.
Và mình nghĩ rằng là nó sẽ làm ảnh hưởng rất là nhiều.
Bây giờ mình tốt nhất là mình thay đổi từ cái cả cái việc đấy chợ cũng vậy. Mình mua một cái túi như kiểu cái túi bao ấy.
Và mỗi lần đi chợ thì mình mang theo nó chứ mình cũng không lấy nhận túi nhựa nữa.
Ở siêu thị thì họ rất hay phát, nhưng mình gần như mình không bao giờ mình cầm.
Rác thải bị trôi ra biển, chúng không chỉ tồn tại trên mặt biển.
Theo các nhà nghiên cứu khoa học, hiện nay tất cả các đáy biển trên thế giới đều có dấu hiệu của rác.
Những rác thải này dưới tác động vật lý bị phân hủy thành những mảnh vi nhựa.
Động vật biển ăn những mảnh vi nhựa này vào và chúng tồn tại ở đấy mãi mãi.
Đến lượt con người sau khi chế biến những động vật này thành thức ăn.
Lại trực tiếp ăn chúng vào người. Chị có thể cho em biết là những cái tác hại của rác điện tử đối với môi trường không? Rác điện tử ấy thì thực sự là nó có những cái chất hóa học nó rất là nguy hại đối với môi trường nếu như mà mình chôn lấp hoặc là mình vứt.
Chất đấy nó sẽ thấm vào nguồn nước ấy, nó sẽ rất là nguy hiểm. Anh có biết rằng là những cái thứ ví dụ như là pin ấy.
Thì bình thường rằng là những cái đồ như thế thì mình nên phân loại rác như thế nào đối với những cái viên pin đấy không?
Pin thì thường thường hình như là nó có chì với thủy ngân đúng không? Như thế.
Thì như thế là khi mà nó ra môi trường thì nó rất là độc vào cái môi trường sống.
Chẳng hạn nó phân hủy ra môi trường và nhiễm vào nguồn nước.
Thì nó sau vô hình chung là xong đi ra vào các cái nhà máy nước mình sau này mình cũng không thể xử lý được hết toàn bộ.
Các cái chất độc đấy nó sẽ đi vào cơ thể con người.
Đấy thì những cái đấy là rất là độc hại.
Rác thải điện tử rất nguy hiểm cho môi trường.
Đặc biệt trong số đó là các pin điện tử.
Qua thời gian, những hóa chất trong những pin điện tử này thấm vào đất và gây nhiễm độc cho các loài động thực vật.
Đây là một cục pin dự phòng.
Cái này nó rất là nguy hiểm cho.
Môi trường ấy.
Bởi vì cái pin này ở trong nó chứa rất nhiều axit độc hại.
Nó có thể gây ung thư cho con người.
Đấy, nếu mà nó nhiễm vào nguồn nước thì nó rất là độc hại đấy. Cho sự.
Rất hại cho sức khỏe của con người.
trái điện tử nếu có thể thì phải đi đến một nhà máy điện tử để tìm kiếm trái điện tử

tôi đã ở đây tám tháng rồi
tôi đã sử dụng một vài trái điện tử

Electronic waste, if you can avoid putting it into your normal.

nhưng trái điện tử nếu các bạn có thể giúp đỡ sử dụng trái điện tử
More electronics.
Easily recycled and.
Để dọn rác hiệu quả, mỗi người trong chúng ta cần có kiến thức về rác cũng như cách phân loại rác.
Cố gắng phân loại rác hữu cơ và vô cơ, đặc biệt là những rác thải có khả năng tái chế.
Để riêng những rác thải nguy hiểm như bơm kim tiêm, chất thải hóa học để có cách xử lý hợp lý.
Không vứt các đồ điện tử trực tiếp ra bãi rác.
Mà nếu được, hãy thu gom lại và đưa cho những trung tâm có thể tái chế và tận dụng lại những loại rác này.
Pin điện cần được thu gom và tập trung lại, tránh vứt ra ngoài tự nhiên vì chúng có thể gây ô nhiễm nghiêm trọng tới môi trường, đất và nước ngầm.
Liên lạc với chính quyền hoặc các tổ chức dọn rác để có thể xử lý rác thải quy mô lớn một cách hiệu quả.
Tình trạng rác thải đã và đang ngày càng trở nên cấp bách và không còn là vấn đề của riêng ai.
Chúng ta cần hạn chế xả rác thải, đặc biệt là rác thải nhựa ra môi trường.
Cùng chung tay, chúng ta có thể cải thiện về vấn đề rác thải và bảo vệ trái đất này.